Rất nhiều vụ tai nạn đã xảy ra tại khu vực huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Khi các phương tiện này đi vào khu vực tuyến đường cụt.
Thế nhưng đơn vị thi công lại không bố trí biển cảnh báo cho người tham gia giao thông.
Clip được đăng tải trên báo điện tử vietnamnet.vn phản ánh về trường hợp lái xe ô tô 7 chỗ.
Đi theo biển chỉ dẫn vào tuyến đường mới, có đầy đủ biển chỉ dẫn, sơn vạch kẻ đường.
Nhưng đây là đoạn đường cụt. Lái xe không kịp phanh khiến cả xe lao xuống ao.
Cũng theo clip, trước đó 10 phút đã có người điều khiển xe máy cũng gặp tai nạn tương tự.
Đây là đoạn đường mới được thi công có thể thuộc khu vực huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã được hoàn thiện về hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông và bố trí các biển chỉ dẫn giao thông.
Tuy nhiên đây lại là tuyến đường cụt, đơn vị thi công đã không bố trí biển cảnh báo hay rào chắn.
Để cảnh báo người tham gia giao thông, dẫn đến nhiều vụ tai nạn.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hà Nam xác minh.
Xử lý nội dung phản ánh theo quy định của pháp luật và chỉ đạo chủ đầu tư, đơn vị thi công.
Bố trí biển chỉ dẫn, đèn cảnh báo, người cảnh giới, bảo đảm an toàn giao thông tuyến đường trên.